Liên quan đến việc khôi phục hoạt động vận tải hàng không sau dịch, Bộ Giao thông Vận tải đã xây dựng phương án và tổ chức lấy ý kiến của các bộ ngành, địa phương.
Đến nay, Bộ Y tế đã cơ bản đồng ý và ủng hộ phương án hành khách chỉ cần đáp ứng điều kiện tiêm một mũi vaccine hoặc có giấy chứng nhận khỏi bệnh covid mười chín.
Trường hợp hành khách không thuộc hai đối tượng này phải có xét nghiệm âm tính với covid mười chín.
Tuy nhiên, vướng mắc lớn nhất trong việc triển khai kế hoạch bay nội địa trở lại nằm ở phía các địa phương, đặc biệt là Hà Nội.
Ngày 27 tháng 9 vừa qua, UBND tp Hà Nội đã có văn bản đề nghị Bộ Giao thông Vận tải xem xét chỉ đạo Cục Hàng không Việt Nam dừng các chuyến bay thương mại nội địa đến sân bay quốc tế Nội Bài.
Khẳng định khôi phục hoạt động vận tải nói chung và vận tải hàng không nói riêng là vấn đề sống còn.
Cục Hàng không Việt Nam đề nghị Bộ Giao thông Vận tải báo cáo chính phủ để có quan điểm thống nhất trên cả nước.
Trước mắt, để khắc phục tình trạng này, cục đề xuất chỉ mở chuyến bay đưa khách từ Hà Nội đi mà không đưa về Hà Nội.
Chiều ngược lại sẽ chỉ chở hàng.